Gần 5.000 vận động viên chuyên nghiệp và không chuyên đã tham gia giải chạy vượt giã truyền thống báo Đà Nẵng lần thứ 24.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm 2022.
Giải chạy lần này có sự tham gia tranh tài của 80 đoàn vận động viên tại thành phố Đà Nẵng đến từ nhiều đơn vị.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân đã trở thành một hoạt động truyền thống hàng năm.
Thu hút đông đảo mọi tầng lớp tham gia, tạo thành phong trào sâu rộng, góp phần rèn luyện sức khỏe.
Ý chí, đề cao tinh thần thượng võ và ý thức trách nhiệm xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.